Nhằm chung vui và tạo điều kiện cho công nhân được về quê đón Tết cùng gia đình.
Liên đoàn Lao động Tp Hcm đã dành tặng hàng trăm tấm vé cùng phần quà.
Cho các công nhân trong chương trình Chuyến tàu mùa xuân năm 2024.
Có lẽ hoàn cảnh của mẹ con chị Ngô Thị Tuyền Giang là đặc biệt hơn cả.
So với tổng số 472 công nhân đang làm việc tại các khu công nghiệp.
Khu chế xuất đóng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có mặt tại ga Sài Gòn.
Để đón chuyến tàu mùa xuân về quê ăn Tết này.
Với mẹ con chị, chuyến tàu này hết sức ý nghĩa bởi năm nay sẽ được sum vầy.
Cùng gia đình, người thân ở quê hương Quảng Ngãi sau hơn 10 năm xa quê.
Hoàn cảnh gia đình của em thì hiện tại giờ em chỉ còn ba mẹ con.
Chồng em mất là do tai nạn lao động cách đây 2 năm rồi.
Em chưa về quê là nay hơn 10 năm rồi.
Mấy em năm nay 13 tuổi là giờ mới được về quê đón Tết.
Hồi đó chồng em có ước nguyện là sẽ đưa mấy mẹ con em về ăn Tết cùng gia đình.
Nhưng mà vì cái hoàn cảnh khó khăn này chưa có ra đi được.
Ảnh đi là ảnh là trụ cột chính của gia đình.
Hôm nay là đến đây là rất là khó khăn.
Nhưng mà em thì em giờ cũng ráng cố gắng em để lo cho con đi học tới nơi tới chốn.
Nói chung là xoay sở thì làm thế nào cũng phải cho học.
Khi mà được ban chấp hành công đoàn mà tặng cho một tấm vé nghĩa tình này.
Thì nói chung là em rất hồi hộp, hạnh phúc và vui sướng.
Là mình được về quê đón Tết cùng gia đình sau hơn 10 năm.
Những món quà, tấm vé nghĩa tình đưa tiễn công nhân về các tỉnh phía Bắc và miền Trung, Tây Nguyên.
Như một sự tri ân các công nhân suốt một năm hăng say lao động.
Là lời động viên, sự quan tâm đến đời sống tinh thần người lao động.
Đây là việc làm thường niên được công đoàn các khu chế xuất và công nghiệp thành phố Hồ Chí Minh thực hiện.
Phần lớn những công nhân này còn gặp nhiều khó khăn.
Trao tấm vé là trao sự yêu thương, chia sẻ khó khăn và chung vui với gia đình họ.
Cái món quà này nó có ý nghĩa.
Nhất là về tinh thần là làm cho mình có một cái xuân ấm áp bên gia đình.
Là gọi là nôn nao về của gia đình.
Rất chân thành cảm ơn sự hỗ trợ của công đoàn để cho anh em.
Công nhân của chúng tôi được về quê đón Tết vui vẻ bên gia đình. Cảm ơn.
Dịp Xuân Giáp Thìn năm nay, Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với công đoàn các khu chế xuất và công nghiệp.
Và một số đơn vị đã chăm lo cho hơn 43.000 đoàn viên, công nhân lao động với số tiền hơn 25 tỷ đồng.
Đây là cái sự chia sẻ của tổ chức công đoàn đồng hành cùng với doanh nghiệp để chăm lo thật tốt cho công nhân.
Và mong rằng đó cũng là một cái thông điệp gửi đến cho các anh chị công nhân.
Mong rằng là các anh chị sau cái sum họp Tết với gia đình thì các anh chị sẽ tiếp tục quay lại cùng đồng hành với doanh nghiệp.
Để thực hiện cái nhiệm vụ sản xuất kinh doanh.
Phát triển thành phố Hồ Chí Minh của chúng ta. Và như vậy thì với cái tinh thần ý nghĩa đó thì tại công đoàn các khu chế xuất và công nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh của chúng tôi cũng có rất nhiều các hoạt động bên cạnh cái chương trình Chuyến tàu mùa xuân để nhằm mà như là.
Phiên chợ nghĩa tình, ngày hội nghĩa tình, Tết sum vầy, họp mặt các cái công nhân khu lưu trú, khu nhà trọ để qua đó thì chăm lo cho công nhân.
Được sự chia sẻ khó khăn này thì tụi em cũng như là bao công nhân khác hứa cố gắng là.
Sau Tết sẽ là vào lại với công ty và là làm việc chăm chỉ hơn để là giúp cho thành phố mang tên Bác này cũng như là cả nước là kinh tế nó được phát triển tốt hơn.
Với truyền thống lá lành đùm lá rách, tương thân tương ái, luôn quan tâm, chia sẻ, giúp đỡ lẫn nhau của dân tộc Việt Nam đã tạo nên khối đại đoàn kết.
Và có được sức mạnh to lớn bền vững. Trên tinh thần đó, không ai bị bỏ lại phía sau. Điều đó đã cụ thể bằng những tấm vé nghĩa tình.
Những phiên chợ không đồng vào mỗi dịp Tết đến xuân về.